Với mục tiêu tạo ra một tuyến đường giao thông có hạ tầng kỹ thuật hoàn chỉnh, đồng bộ và hiện đại, góp phần hoàn chỉnh mạng lưới giao thông theo quy hoạch được duyệt.
Trong sáng ngày 15 tháng 12, thành phố Hà Nội đã ra quân thực hiện dự án xây dựng đường Tây Thăng Long, đoạn từ đường Phạm Văn Đồng đến đường Văn Tiến Dũng.
Tuyến đường được xây dựng với chiều dài 3,24 km, điểm đầu giao với đường Phạm Văn Đồng thuộc phường Cổ Nhuế 2, điểm cuối giao với đường Văn Tiến Dũng thuộc phường Minh Khai.
Quy mô gồm hai làn đường xe chạy chính và hai làn đường gom, giải phân cách trung tâm, hai phần giải phân cách giữa lòng đường chính và đường gom, vỉa hè.